Do mưa lớn kéo dài liên tiếp, một số tuyến đường thuộc địa bàn các tỉnh Hòa Bình và Điện Biên xuất hiện các điểm sạt lở, đá rơi, nước ngập.
Trong khi đó tại Điện Biên, nhiều tuyến đường bị sạt lở, làm giao thông đi lại khó khăn và ách tắc. Lực lượng chức năng đã nhanh chóng khắc phục sự cố.
Trước tình hình trên, lực lượng cảnh sát giao thông đề nghị người dân khi lưu thông qua khu vực trên tuyệt đối tuân thủ việc điều tiết giao thông của lực lượng chức năng, không tự ý qua lại những khu vực có nguy cơ sạt lở và nước ngập.